Đề Syria. Truyền thông Triều Tiên kêu gọi Hàn Quốc điều tra lại vụ chìm tàu Cheonan.
Sáng nay 11 tháng 4, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc tiếp thu chỉnh lý dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Một trong những vấn đề được nhiều đại biểu cho ý kiến nhất là việc xử lý tài sản, thu nhập kê khai không trung thực.
Tài sản thu nhập tăng thêm không giải trình được một cách hợp lý, được quy định tại Điều 59 của dự thảo luật.
Dự phiên họp có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Theo đó, điều 59 trong dự thảo luật đưa ra hai phương án.
Phương án 1, cơ quan đơn vị kiểm soát tài sản, thu nhập yêu cầu cơ quan thuế thực hiện việc thu thuế thu nhập cá nhân.
Đồng thời, dự thảo luật sửa đổi luật thuế thu nhập cá nhân quy định mức thuế suất 45% đối với thu nhập chịu thuế do vi phạm quy định của luật phòng chống tham nhũng.
Phương án 2, cơ quan đơn vị kiểm soát tài sản, thu nhập yêu cầu cơ quan có thẩm quyền ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Với mức phạt tiền.
Bằng 45% giá trị của phần tài sản, thu nhập chênh lệch hoặc tăng thêm.
Thảo luận về vấn đề này, ông Nguyễn Khắc Định, chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội đề nghị cần làm rõ cụm từ.
Không giải trình được một cách hợp lý là thế nào? Đồng ý với phương án 1.
Tuy nhiên, ông Nguyễn Khắc Định không tán thành việc quy định mức thuế suất 45% mà đề nghị tính mức thuế theo quy định hiện hành.

Chứng minh rằng nó là bất hợp pháp nó sẽ xử lý.
Tôi tán thành phương án 1 nhưng không tán thành 45%.
Mà là để cái mức cụ thể do luật thuế thu nhập cá nhân tính trên cơ sở cái mức thu nhập cụ thể.
Đồng thời thì trong luật thì cần phải có cái nguyên tắc thế nào là giải trình không hợp lý.
Và nó phải không giải trình hợp lý, nó phù hợp với thực tiễn Việt Nam.
Chứ cái giải trình không hợp lý ở thế giới nó khác lắm.
Thế giới nó có tài khoản cá nhân, nó có giao dịch điện tử, nó có thanh toán không dùng tiền mặt.
Ông Phan Xuân Dũng, chủ nhiệm Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường của Quốc hội.
Cũng cho rằng việc chứng minh tài sản hợp lý hay không hợp lý rất khó vì pháp luật nước ta chưa quy định.
Đề nghị rằng là cái luật này với cách tiếp cận là ta nên mở rộng để cho đại biểu Quốc hội tiếp tục thảo luận.
Có nhiều luồng ý kiến khác nhau và ta chưa nên chốt một cái gì quá cố định.
Để mở rộng đường cho đại biểu Quốc hội, cử tri có ý kiến.

để mở rộng đường cho đại biểu quốc hội cử trí có ý kiến và các ý kiến khác nhau
Dự kiến dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi sẽ được trình Quốc hội thảo luận.
Tại kỳ họp thứ 5 tới đây và sẽ thông qua vào kỳ họp thứ 6.
Chiều qua, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có buổi tiếp bà Catherine Wong.
Đại sứ Singapore tại Việt Nam.
Chia sẻ cùng đại sứ Singapore, Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân cho biết.
Thành phố Hồ Chí Minh đang quyết tâm xây dựng đô thị thông minh.
Từ kinh nghiệm xây dựng đô thị thông minh của Singapore.
Thành phố Hồ Chí Minh rất mong các đối tác của Singapore tham gia đóng góp ý tưởng.
Chia sẻ kinh nghiệm và hợp tác cùng thành phố xây dựng đô thị thông minh, hiện đại, phát triển.
Đại sứ Singapore tại Việt Nam cho rằng các doanh nghiệp của Singapore.
Rất sẵn sàng tham gia và có thể hỗ trợ tích cực cho Thành phố Hồ Chí Minh.
Về phát triển đô thị, phát triển hạ tầng giao thông.
Trong đó có đề án xây dựng đô thị thông minh mà thành phố đang triển khai.
Trong thời gian qua, các chuyến thăm và làm việc của các đoàn cao cấp.
Và các hoạt động đầu tư của các doanh nghiệp Singapore tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Là minh chứng rõ nét trong mối quan hệ tốt đẹp giữa Singapore với Thành phố Hồ Chí Minh.
Và đối với Việt Nam nói chung.
Thưa quý vị và các bạn, chiều qua tại thành phố Cần Thơ.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng đoàn công tác.
Có buổi làm việc với Ban chỉ đạo chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới thành phố Cần Thơ.
Sau gần 6 năm nỗ lực thực hiện kế hoạch chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Tính đến cuối năm 2017, thành phố Cần Thơ đã đạt 75% kế hoạch.
Toàn thành phố có 27 trên 36 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Trong năm 2018, dự kiến thành phố sẽ công nhận thêm 4 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Năm 2019 sẽ công nhận các xã còn lại để hoàn thành kế hoạch công nhận 36 xã nông thôn mới trên địa bàn.
Trước một năm so với nghị quyết của Đảng bộ thành phố đề ra.
Phát biểu tại buổi làm việc, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, ông Trần Thanh Mẫn.
Đã ghi nhận nỗ lực của thành phố Cần Thơ trong xây dựng nông thôn mới.
Tuy nhiên, ông cũng cho rằng thành phố Cần Thơ không nên thỏa mãn trước những kết quả bước đầu đạt được.
Mà phải tiếp tục tăng cường, đảm bảo chất lượng sống cho người dân.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, xem đây là nhiệm vụ hàng đầu trong xây dựng nông thôn mới.
Từ đó tạo sự lan tỏa trong nhân dân, cộng đồng, xã hội, khuyến khích, thu hút doanh nghiệp.
Doanh nhân, nhất là thanh niên trí thức khởi nghiệp trong lĩnh vực nông nghiệp ở nông thôn.
Theo Bộ Tài chính, lũy kế thu ngân sách nhà nước quý 1 năm 2018 đạt trên 308.000 tỷ đồng.
Bằng 23,4% dự toán năm, tăng 5,3% so với cùng.
Kỳ năm 2017.
Trong đó, thu nội địa đạt trên 250.000 tỷ đồng, bằng 23% dự toán năm, tăng 7,2% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong đó, 43 trên 63 tỉnh, thành phố thu cao hơn so với cùng kỳ.
Về chi ngân sách nhà nước ước đạt 290 tỷ đồng, tăng 1,7% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Trong đó chi đầu tư phát triển đạt 35,3 nghìn tỷ đồng.
Bằng 8,8 dự toán, bằng 79,9 so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Bộ Tài chính nhận định trong quý 1 năm 2018, các nhiệm vụ chi ngân sách nhà nước.
Được đảm bảo theo đúng dự toán và tiến độ triển khai thực hiện.
Đáp ứng kịp thời các nhiệm vụ bảo đảm quốc phòng an ninh và các chính sách an sinh xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay 11 tháng 4, Tòa án Nhân dân cấp cao vẫn tiếp tục tiến hành phần xét hỏi.
Đối với các bị cáo kháng cáo trong phiên xét xử phúc thẩm với bị cáo Châu Thị Thu Nga.
Cựu đại biểu Quốc hội, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc công ty Housing Group.
Và các đồng phạm trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại dự án B5 Cầu Diễn.
Trong phần xét hỏi, nhiều thuộc cấp của bà Nga từng kháng cáo kêu oan lên tòa cấp cao.
Đều thay đổi nguyện vọng thành giảm nhẹ hình phạt so với bản án sơ thẩm.
Riêng bị cáo Châu Thị Thu Nga tuy thừa nhận hành vi sai phạm của bản thân.
Như vi phạm về trình tự huy động vốn khi chưa có phê duyệt quy hoạch.
Chưa có giấy phép xây dựng, cùng đồng phạm trong quá trình triển khai dự án.
Song lại một mực phủ nhận cáo buộc của tòa án cấp sơ thẩm về hành vi lừa đảo khách hàng.
Bị cáo Châu Thị Thu Nga khẳng định khách hàng của bà ta vẫn ký hợp đồng.
Dù biết rõ tình trạng của dự án chưa được phê duyệt.
Bị cáo Châu Thị Thu Nga khai đã quảng cáo một số dự án nhà ở B5 Cầu Diễn.
Trên trang web của công ty Housing Group.
Việc quảng cáo nhằm tạo cho khách hàng tin tưởng, qua đó đầu tư vào dự án.
Từ lý do trên, tòa cấp sơ thẩm đã quy kết bản thân bị cáo Nga.
Chỉ đạo hành vi quảng cáo trên mạng về dự án để lừa đảo là sai.
Bởi đây là dự án hoàn toàn có thật.
Về phần dân sự, bị cáo Nga không đồng ý bồi thường hoàn toàn.
Hơn 54 tỷ đồng theo cáo buộc của tòa án cấp sơ thẩm.
Và cho rằng công ty Housing Group với tư cách pháp nhân phải chịu trách nhiệm về số tiền bồi thường.
Trong khi đó, 200 bị hại trong vụ án đồng loạt kháng nghị bản án sơ thẩm.
Mong muốn hội đồng xét xử Tòa án nhân dân cấp cao xem xét lại mức bồi thường dân sự.
Bị cáo Nga trong phiên xét xử chiều qua đã đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm hủy bản án sơ thẩm.
Và bày tỏ mong muốn các cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Tiếp tục giao cho liên danh công ty Housing Group.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xuất nhập khẩu và đầu tư xây dựng Hà Nội.
HAIC triển khai thực hiện dự án này để góp phần bảo đảm quyền lợi ích hợp pháp của nhà nước.
Của các khách hàng đã góp vốn mua căn hộ.
Vào thời điểm đó, dự án B5 Cầu Diễn công bố tổng vốn đầu tư đề xuất dự án là trên 2.500 tỷ đồng.
Nhưng vốn của công ty chỉ có hơn 200 tỷ đồng.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa có chỉ đạo triển khai có hiệu quả công tác quản lý nhà nước.
Đối với hoạt động khai thác kinh doanh tài nguyên cát sỏi và bảo đảm phát triển kinh tế xã hội.
Bảo vệ môi trường, tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp, đẩy nhanh tiến độ hoàn thành các công trình.
Cụ thể, Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành và địa phương tập trung thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại thông báo số 325 về nhiệm vụ giải đáp tăng cường quản lý nhà nước.
Đối với hoạt động khai thác kinh doanh tài nguyên cát sỏi.
Thường xuyên nắm thông tin về giá cả, nguồn cung, chống việc đầu cơ tích trữ để tăng giá.
Đồng thời, Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương thực hiện một số giải pháp sử dụng cát nhân tạo.
Thay cát tự nhiên, tiến tới không sử dụng cát tự nhiên vào mục đích san lấp.
Phó Thủ tướng giao Bộ Xây dựng chủ trì phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ.
Ban hành chỉ dẫn kỹ thuật sử dụng cho xỉ nhiệt điện trong san lấp cho công trình xây dựng dân dụng công nghiệp.
Nghiên cứu sử dụng cát nhiễm mặn làm vật liệu xây dựng và san lấp.
Hoàn thiện tiêu chuẩn kỹ thuật, định mức kinh tế kỹ thuật, sử dụng cát nhân tạo làm vật liệu xây dựng.
Thưa quý vị và các bạn, trong các bản tin trước, truyền hình Nhân dân đã phản ánh về tình trạng khai thác cát.
Dọc các tuyến sông Hồng, sông Lô đang phức tạp trở lại từ dịp sát Tết.
Chiều hôm qua 10 tháng 4, Công an huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Đường Thủy.
Công an thành phố Hà Nội xử lý các trường hợp vi phạm về khai thác cát trên địa bàn xã Vân Nam, huyện Phúc Thọ.
Lúa vụ hè thu năm 2018, quyện sẽ xuống giống gần 12.000 hectare.
Trước ảnh hưởng của biến đổi khí hậu ngày càng phức tạp.
Nên ngay đầu năm, các ngành chức năng đã xây dựng kế hoạch cụ thể.
Nhất là vấn đề phòng chống khô hạn.
Thông báo của cái đài khí tượng thủy văn thì hiện tại cái mực nước của cái năm 2018 này thì.
So với cùng kỳ thì nó thấp hơn là khoảng 2 đến 3 tấc.
Thành ra muốn nói là để chuẩn bị cho cái việc sản xuất của cái vụ hè thu đảm bảo ăn chắc.
Lĩnh vực ngành đã xây dựng cái kế hoạch phòng chống hạn từ đầu năm.
Để nó là cái chủ yếu là đối với những cái vùng mà nó là có cái hệ thống tưới, đặc biệt là coi như là lấy nước từ cái kinh.
Thì ở địa phương đã có cái chủ động trong cái nạo vét để nó là chuẩn bị cho cái vụ hè thu này nó đảm bảo đủ nước tưới.
Đến nay, quyện đã bố trí kinh phí.
Gần 19 tỷ đồng để thi công sửa chữa, nạo vét 25 công trình kênh mương nội đồng.
Trong đó có 20 công trình chống hạn với chiều dài trên 25 km.
Nhằm đảm bảo phục vụ đủ nước cho diện tích canh tác của quyện.
Cùng với đó, việc quản lý các trạm bơm cũng được địa phương quan tâm, chủ động thực hiện.
Bây giờ cái hợp tác xã thì nói chung ra không phải mỗi năm mà ví dụ mà thấy cái chỗ nào.
Mà ùn tắc giao thông hoặc là kinh mương nó bồi lấp thì hợp tác xã cũng nạo vét.
Bởi vì cái này hợp tác xã nạo vét rồi năm nay.
Trực tiếp mình vét mấy cái kinh nội đồng cũng như bầu tròn, lung tượng đồ vét cho sâu.
Để mà đảm bảo cái nguồn tưới tiêu nữa.
Ngoài ra, để chủ động sản xuất cây trồng phù hợp với thổ nhưỡng.
Thời tiết, tăng thu nhập trên cùng một diện tích.
Nên địa phương cũng khuyến khích người dân mạnh dạng trồng sen canh hai lúa một màu.
Hay chuyển đổi sang các giống cây hạn chế ăn nước như mè.
Đây cũng là một trong những chủ trương chung của tỉnh Đồng Tháp.
Trong bối cảnh biến đổi khí hậu của khu vực.
Như trồng lúa thì nắng quá nắng đi rồi nước mình chạy cái như là cái đông xuân thì chạy 10 ngày chạy cỡ.
Thì có thể là 7-8 bữa mới hết, trong đất mình mới hết nước.
Còn cái mùa này thì mình chạy 10 ngày chạy cỡ thì trong vòng 2-3 ngày thì đất nó khô lại.
Đất gò cao tại vì là như đất nó pha cát như mình mần lúa mùa này thì nó không có thuận lợi hơn.
Nó có xảy ra bệnh rất nhiều.
Thì mình chuyển sang trồng mè là cái nghĩa như là nó lợi nhuận cái là nó nhẹ chi phí.
Ngày 10 tháng 4 tại thành phố Đồng Hới, Hội Toán học Việt Nam phối hợp với Trường Đại học Quảng Bình.
Tổ chức cuộc thi Olympic toán học sinh viên và học sinh toàn quốc lần thứ 26.
Kỳ thi Olympic lần này có gần 1.200 thí sinh của 97 đơn vị là các trường phổ thông, cao đẳng.
Và đại học trên toàn quốc tham gia.
Theo ban tổ chức, đây là kỳ thi có số lượng thí sinh tham gia các môn đông nhất từ trước đến nay.
Cùng với việc tranh tài ở nội dung toán học, các thí sinh và đại biểu tham dự kỳ thi Olympic toán học lần thứ 26.
Còn có dịp tham quan các danh lam thắng cảnh tại Quảng Bình và giao lưu văn hóa thể thao giữa các đơn vị.
Dự kiến kỳ thi sẽ diễn ra đến hết ngày 14 tháng 4.
Thưa quý vị và các bạn, khi nhắc tới sân khấu.
Người ta thường nghĩ tới ánh hào quang, những trang phục lộng lẫy và lớp hóa trang cầu kỳ.
Nhưng trên thực tế, nghệ thuật kịch đã được ứng dụng trong nhiều lĩnh vực, đặc biệt là trong giáo dục.
Vì vậy đã có nhiều trung tâm đào tạo thực hành mở các lớp dành cho giáo viên đem lại hiệu quả sâu sắc.
Ứng dụng kịch trong giảng dạy là khóa học dành cho những giáo viên, giảng viên do không gian thực hành kịch ATH tổ chức.
Khóa học hướng tới việc đưa nghệ thuật kịch vào trong giảng dạy nhằm đem lại cách giảng mới.
Hiệu quả cao đối với các em học sinh, sinh viên.
Sau một thời gian dài làm việc ở Việt Nam, không gian thực hành ATH có làm việc một số trường cấp 2, cấp 3 và đại học.
Và chúng tôi cảm thấy giáo viên ở các trường rất quan tâm tới việc ứng dụng kịch trong giảng dạy và trong cả dạy ngoại ngữ.
Vì thế, chúng tôi đã có ý tưởng cho ra đời một workshop theo phương pháp mới này.
Đối với công việc của tôi thì tôi luôn luôn là phải ứng dụng kịch trong giảng dạy.
Bởi vì đặc thù của môn dạy kỹ năng sống thì luôn phải cho học sinh vào một cái trải nghiệm thực tế.
Và chắc chắn rằng là nếu như mình trở thành một cái nghệ sĩ để giúp cho học sinh có thể hiểu được rõ hơn cái tình huống của mình.
Thông qua cái cách diễn xuất của người giáo viên thì chắc chắn là học sinh sẽ bộc lộ được nhiều nhất những cái cách xử lý của mình.
Để từ đó mà tôi có thể giảng dạy được tốt hơn.
Khóa học đã giúp giáo viên được tiếp cận và thực hành kịch để làm mới cách truyền đạt của mình.
Ngoài ra, họ học cách sử dụng ngôn ngữ cơ thể cũng là nhằm thu hút sự chú ý.
Giải tỏa căng thẳng, quan sát và lắng nghe, hiểu hơn những tâm tư của chính các học sinh của mình.
Hy vọng rằng sẽ có nhiều lớp học thú vị như vậy để các giáo viên có thể trau dồi nhiều phương pháp giảng dạy hay và hiệu quả.
Trong phần tin quốc tế, Nga kêu gọi Mỹ kiềm chế trong vấn đề Syria.
Truyền thông Triều Tiên kêu gọi Hàn Quốc điều tra lại vụ chìm tàu Cheonan.
Liên quan đến vấn đề Syri, sau khi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc không thông qua được ba dự thảo nghị quyết liên quan tới Syri.
Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc Vassily Nebenzia đã kêu gọi Mỹ kiềm chế đối với mọi hành động mà nước này có thể đang lên kế hoạch để tấn công quân sự Syria.
Với lý do đã xảy ra một cuộc tấn công tình nghi sử dụng vũ khí hóa học.
Nêu quan điểm với đại sứ Mỹ Nikki Haley sau khi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc không thông qua được dự thảo nghị quyết thứ ba.
Liên quan đến các vụ tấn công bằng vũ khí hóa học tại Syri, đại sứ Nebenzia nhấn mạnh những lời đe dọa của Mỹ nhằm vào Syri khiến Nga và cộng đồng quốc tế lo ngại.
Vì vậy, Moscow đề nghị Washington kiềm chế đối với những kế hoạch dự định triển khai để chống lại chính quyền Damas.
Trước đó, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã không thông qua được ba dự thảo nghị quyết liên quan tới Syria.
Trong đó có hai dự thảo do Mỹ và Nga đệ trình về điều tra vũ khí hóa học tại Syri.
Các cuộc bỏ phiếu tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc diễn ra trong bối cảnh Tổng thống Mỹ Donald Trump cảnh báo.
Damas sẽ phải trả một giá đắt cho hành động mà phương Tây quy kết là dùng chất độc thần kinh để tấn công tại Duma.
Vùng Đông Ghouta của Syri, khiến ít nhất 40 người thiệt mạng hôm 7 tháng.
Cùng ngày, chính phủ Syria đã đề nghị tổ chức cấm vũ khí hóa học tới thị sát thị trấn Duma, khu vực Đông Ghouta của nước này.
Và mở một cuộc điều tra độc lập liên quan tới vụ tấn công nghi sử dụng vũ khí hóa học tại đây hồi cuối tuần trước.
Ngay sau đó, Tổ chức Cấm Vũ khí Hóa học cho biết sẽ cử một đoàn chuyên gia tới Syri trong thời gian sớm nhất.
Đồng thời yêu cầu chính phủ nước này tiến hành các bước chuẩn bị cần thiết.
Trước đó, Đại sứ quán Nga tại Hà Lan đã đề nghị tổ chức cấm vũ khí hóa học ngay lập tức điều tra về vụ tấn công trên.
Và cam kết nước này sẽ hỗ trợ hết sức có thể trong tiến trình điều tra cũng như bảo đảm an toàn cho nhóm chuyên gia của tổ chức này.
Trong khi đó, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA vừa kêu gọi Hàn Quốc điều tra lại vụ chìm tàu hộ tống Cheonan hồi tháng 3 năm 2000.
Đồng thời gọi vấn đề này là một trở ngại đối với việc cải thiện quan hệ liên triều.
KCNA cho biết ngày càng có nhiều lời kêu gọi mở lại cuộc điều tra vụ chìm tàu Cheonan tại Hàn Quốc do có khoảng 70% người dân Hàn không tin vào kết quả của cuộc điều tra.
KCNA nhấn mạnh yêu cầu điều tra lại vụ việc ngày càng mạnh mẽ trong bối cảnh không khí.
Về sự hòa giải dân tộc và thống nhất tăng cao.
Tàu Cheonan bị đắm hồi năm 2010, chính phủ Hàn Quốc khi đó cáo buộc đây là vụ việc do Triều Tiên gây ra gần vùng hải giới phía Tây, khiến 46 thủy thủ thiệt mạng.
Tuy nhiên, Bình Nhưỡng đã nhiều lần bác bỏ cáo buộc này.
Quan hệ hai miền Triều Tiên đã được cải thiện kể từ đầu năm nay, hai bên hiện đang tích cực chuẩn bị cho cuộc gặp thượng đỉnh liên triều lần thứ ba trong lịch sử.
Trước đó, Hàn Quốc và Triều Tiên đã tổ chức cuộc gặp thượng đỉnh vào năm 2000 và 2000.
Bên lề diễn đàn châu Á Bác Ngao 2018 đang diễn ra tại thành phố Bác Ngao, tỉnh Hải Nam, Trung Quốc.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã có các cuộc hội đàm riêng rẽ với lãnh đạo các nước Philippines, Singapore, Pakistan và Mông Cổ, thảo luận về quan hệ song phương giữa Trung Quốc với từng nước.
Trong cuộc gặp Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte, nhà lãnh đạo Trung Quốc đã kêu gọi tăng cường mối quan hệ hữu nghị giữa hai nước.
Về phần mình, Tổng thống Duterte cho rằng.
Quan hệ Philippines Trung Quốc vẫn duy trì được động lực phát triển lớn.
Trong khi đó, củng cố quan hệ và thúc đẩy hợp tác giữa Trung Quốc và Singapore là nội dung chính của cuộc gặp giữa nhà lãnh đạo Trung Quốc với Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long.
Tại cuộc gặp, ông Tập Cận Bình cho rằng hai bên cần đưa ra lộ trình chiến lược mới cũng như các kế hoạch thúc đẩy quan hệ song phương và thúc đẩy hợp tác thực tiễn.
Cùng ngày tiếp Thủ tướng Pakistan và Mông Cổ, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhận định tình hình quốc tế và khu vực đang trong giai đoạn chuyển biến phức tạp, đòi hỏi các mối quan hệ cần duy trì và tăng cường hơn nữa.
Hàng nghìn hành khách đã bị mắc kẹt tại nhiều sân bay ở Đức khi các nhân viên mặt đất và người lao động làm việc trong các lĩnh vực dịch vụ công trên cả nước tiến hành đình công đòi tăng lương.
Thông báo của đơn vị điều hành sân bay Frankfurt cho biết, các nhân viên mặt đất của sân bay này đã bắt đầu đình công từ buổi sáng và kết thúc vào tối cùng ngày.
Trong khi đó, các sân bay và dịch vụ hàng không tại Munich, Cologne, Bremen và Berlin cũng bị ảnh hưởng bởi cuộc đình công này khi có tới hàng trăm chuyến bay trong ngày bị hoãn hoặc hủy bỏ, ảnh hưởng tới lịch trình bay của gần 100.000 hành khách.
Hãng hàng không Lufthansa của Đức cho biết chỉ có 800 trong tổng số 1.600 chuyến bay của hãng này hoạt động, khiến khoảng 90.000 hành khách bị ảnh hưởng.
Theo truyền thông Đức, không chỉ các nhân viên trong lĩnh vực hàng không, các nhân viên trong nhiều lĩnh vực dịch vụ công khác, trong đó có giao thông đường bộ, hỗ trợ khách hàng, vệ sinh môi trường cũng như chăm sóc trẻ em tại nhiều bang và thành phố ở Đức cũng tuyên bố đình công.
Nhà sáng lập và là giám đốc điều hành của mạng xã hội lớn nhất thế giới Facebook, Mark Zuckerberg, vừa tham dự phiên điều trần đầu tiên trước Quốc hội Mỹ liên quan đến bê bối rò rỉ dữ liệu của hàng chục triệu người dùng Facebook.
Theo đó, CEO này đã xin lỗi và thừa nhận.
Trách nhiệm về bê bối xảy ra vừa qua.
Phát biểu tại buổi điều trần, CEO Facebook thể hiện một thông điệp rõ ràng như trong văn bản mà ông đã trình Ủy ban Năng lượng và Thương mại Hạ viện Mỹ trước đó.
Theo đó, CEO này đã xin lỗi và thừa nhận trách nhiệm vì đã hành động không đủ để ngăn chặn vụ bê bối để lộ thông tin người dùng xảy ra vừa qua.
Trả lời chất vấn trước các nghị sĩ, ông Zuckerberg khẳng định một trong những ưu tiên hàng đầu của Facebook là ngăn chặn các đối tượng nước ngoài can thiệp cuộc bầu cử Mỹ năm 2016.
Mà như lâu nay các nhà điều tra Mỹ vẫn cáo buộc Nga.
Liên quan. Ngoài ra, CEO của Facebook cũng trả lời chất vấn liên quan đến việc trang mạng xã hội này cho phép thông tin cá nhân của 87 triệu người dùng, hầu hết ở Mỹ, có thể đã bị chia sẻ với công ty tư vấn chính trị Cambridge Analytica.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự của truyền hình nhân dân. Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.